Sau 3 năm thí điểm theo nghị quyết 119 của Quốc hội, mô hình chính quyền đô thị tại Đà Nẵng bước đầu phát huy hiệu quả.
Tăng trách nhiệm cá nhân của người đứng đầu quận và phường.
Tuy nhiên, việc không thực hiện tổ chức Hội đồng Nhân dân cấp quận, phường cũng đồng nghĩa là hai cấp này từ ngân sách trở thành cấp dự toán.
Mọi chi tiêu thường xuyên hiện nay đều do Hội đồng Nhân dân thành phố phê duyệt.
Điều này khiến địa phương bị động trong việc giải quyết những vấn đề phát sinh đột xuất.
Tháng 10 năm ngoái, thành phố Đà Nẵng xảy ra đợt mưa lớn gây ngập lụt diện rộng toàn thành phố và ảnh hưởng đến hàng trăm nghìn hộ dân.
Trong đó có người dân ở phường Hòa Khánh Nam.
Trước tình hình đó, phường Hòa Khánh Nam đã huy động tổng lực hỗ trợ người dân.
Nhất là hỗ trợ cấp nước sạch và khắc phục dọn dẹp vệ sinh môi trường sau lũ lụt.
Tuy nhiên, việc chi đột xuất không còn thực hiện như trước đây.
Dự toán nó không còn nữa, nên cái việc xin chủ trương chung về chính sách về tài chính thì phải bắt buộc là phường tổng hợp gửi lên quận và quận phải trình xuống Ủy ban thành phố và trình cho Hội đồng thành phố xem xét. Nên cái việc này cũng là một cái khâu chậm trễ. Thực hiện thí điểm theo mô hình chính quyền đô thị từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, 45.
Phường và 6 quận trên địa bàn đã không tổ chức hội đồng nhân dân.
Đại diện Sở Nội vụ thành phố Đà Nẵng thừa nhận.
Ban đầu việc triển khai vấn đề này đã xảy ra những khó khăn nhất định.
Tuy nhiên, qua quá trình ghi nhận ý kiến từ các cấp.
Thành phố đang có những điều chỉnh để phù hợp với tình hình thực tế nhiệm vụ.
Ở mỗi địa phương. Từ cái vấn đề đó thì thành phố cũng đã xử lý bằng.

Mới đây, tại hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện thí điểm mô hình chính quyền đô thị.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Các đại biểu đánh giá qua thời gian thực hiện thí điểm.
Việc điều hành ngân sách được quản lý chặt chẽ.
Thực hiện tiết kiệm chi và có hiệu quả nguồn thu.
Theo kết quả khảo sát, 62% cán bộ công chức đánh giá tính thống nhất.
Thông suốt, hiệu quả trong điều hành từ Ủy ban nhân dân thành phố đến Ủy ban nhân dân phường là tốt hơn.